Hãng thông tấn TASS của Nga vào ngày 23 tháng 4 đưa tin số nạn nhân thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn xảy ra tại trụ sở.
Viện Nghiên cứu Trung ương của lực lượng không quân vũ trụ Nga ở thành phố Tiver, Tây Bắc của nước này đã tăng lên 11 người.
Hãng tin trên dẫn nguồn tin cơ quan dịch vụ khẩn cấp cho biết lực lượng chức năng đã tìm thấy 5 thi thể trong quá trình dọn dẹp đống đổ nát.
Hiện công tác dọn dẹp và tìm kiếm người mất tích vẫn đang được khẩn trương triển khai.
Trước đó, các thông tin cho biết vụ hỏa hoạn đã khiến 6 người thiệt mạng và 24 người bị thương, trong đó có 13 người phải nhập viện.
Lực lượng cứu hộ đã cứu được 54 người và sơ tán 98 người.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào ngày 21 tháng 4 tại một văn phòng trên tầng 2 của cơ sở nghiên cứu.
Ngọn lửa bao trùm diện tích 2.500 m hai, lan rộng ra hầu hết các tầng. Phần mái của tòa nhà cũng bị hư hại một phần.
Thông tin ban đầu cho thấy nguyên nhân vụ cháy là do sự cố điện. Nhà chức trách Nga đã mở cuộc điều tra hình sự sau vụ hỏa hoạn.